Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã sang thăm Việt Nam từ ngày 6 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Vương quốc Campuchia cùng đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Vương quốc Campuchia.
Lễ đón Thủ tướng Campuchia Hun Sen theo nghi thức quốc gia, hai thủ tướng cùng duyệt đội danh dự.
Trước lễ đón chính thức, Thủ tướng Hun Sen cùng đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia đã tới đặt hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và đặt hoa tại lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại cuộc hội đàm, hai bên thống nhất tăng cường phối hợp và thực hiện thỏa thuận về công tác phân giới cắm mốc biên giới trên bộ.
Giải quyết giấy tờ pháp lý cho người dân gốc Việt ở Campuchia, di rời nhà nổi của các hộ dân ở khu vực Biển Hồ. Việt Nam và Campuchia năm ngoái kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hiện Bộ Ngoại giao hai nước đang tiếp tục rà soát việc triển khai những thỏa thuận cấp cao đã đạt được, thúc đẩy tháo gỡ những vướng mắc còn tồn tại.
Nhất là trong hợp tác thương mại đầu tư, kết nối giao thông, nông lâm nghiệp, giáo dục đào tạo, đưa quan hệ song phương phát triển mạnh mẽ, hiệu quả hơn nữa.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng sẽ tiến hành và cùng chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.